Vụ cháy nghiêm trọng xảy ra lúc nửa đêm khiến ba người trong một gia đình tử vong.
Cháu bé duy nhất sống sót cũng đã tử vong sau 2 tuần cấp cứu tại bệnh viện.
Nguyên nhân là gì? Đây có phải là một vụ cháy chập điện thông thường hay không?
Nửa đêm ngày 16 tháng 3 năm 2020, tại thôn Lê Lợi, xã Nhuế Dương, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên.
Xảy ra một vụ cháy nghiêm trọng.
Căn hộ của gia đình ông Vương Gia Mười có 4 tầng, bị ngọn lửa hung ác bao trùm kín mít.
Do căn nhà nạn nhân bán đồ điện, vật liệu xây dựng nên hàng xóm nghe thấy những tiếng nổ lớn.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Hưng Yên nhanh chóng có mặt.
Sau thời gian ngắn, ngọn lửa đã được khống chế.
Khi tiến vào bên trong, hiện trường đặc mùi khói bụi, cao su.
Lực lượng cứu hộ xác định ba người tử vong là vợ chồng.
Ông Vương Gia Mười, sinh năm 1965, cùng vợ là bà Đào Thị Chiến, sinh năm 1967.
Và con trai là cháu Vương Gia Cao Thắng sinh năm 2000.
Riêng bé Nguyễn Vương Ngọc Anh, sinh năm 2012, cháu ngoại ông Mười, bỏng nặng.
Được lực lượng phòng cháy chữa cháy đưa đi cấp cứu, nhưng sức khỏe cũng trong tình thế ngàn cân treo sợi tóc.
Vào thời điểm này, nhiều người cho rằng vụ cháy rất có thể bắt nguồn từ sự cố chập điện.
Nhà ông Mười buôn bán đồ điện gia dụng, vật liệu xây dựng.
Tuy nhiên, với cơ quan công an tỉnh Hưng Yên thì đây là vấn đề cần làm rõ.
Hiện trường vụ cháy bị xáo trộn do việc đi lại của lực lượng chức năng và nhân dân tham gia chữa cháy, cấp cứu người bị hại, nên khó tìm dấu vết.
Sơ bộ khám nghiệm đã xác định ông Mười và cháu Thắng tử vong bị ngạt khí CO2, bỏng rộp ngoài thân.
Bà Chiến cũng bị tử vong do ngạt khí.
Trên cơ thể.
Không có dấu hiệu.
Tác động ngoại lực.
Hậu quả quá thảm khốc của đám cháy này.
Khiến lãnh đạo công an tỉnh Hưng Yên hết sức cẩn trọng.
Trong quá trình đánh giá bản chất của vụ việc.
Các đơn vị nghiệp vụ được yêu cầu khám nghiệm.
Trưng cầu hết sức tỉ mỉ mọi dấu vết phát hiện thu giữ được.
Vào thời điểm này.
Cháu bé duy nhất sống sót trong vụ cháy đã tử vong sau 2 tuần cấp cứu tại bệnh viện.
Nâng số người thiệt hại lên 4 mạng người.
Đây là một áp lực lớn.
Đè nặng lên vai cơ quan chức năng.
Khi tiến hành điều tra làm rõ vụ hỏa hoạn tại nhà ông Vương Gia Mười.
Trong đống đổ nát.
Than hóa còn lại từ vụ cháy.
Công an tìm thấy một miếng gỗ.
Trên đó có dính xăng sống.
Việc tìm ra chất dẫn cháy là đặc biệt quan trọng.
Lúc này bằng kinh nghiệm.
Cán bộ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên.
Và công an huyện Khói Châu nhận định.
Đây không phải là vụ cháy nổ bình thường.
Mở rộng hiện trường.
Công an tiếp tục phát hiện ngoài cổng cũng xuất hiện vết xăng sống.
Từ đây, đơn vị nghiệp vụ xác định được hướng cháy xuất phát từ cổng nhà ông Vương Gia Mười.
Chi tiết này được các điều tra viên chú ý.
Nếu vụ cháy xuất phát từ cổng nhà nạn nhân.
Thì chắc chắn đây là vụ hỏa hoạn cố ý.
Có kẻ nào đó đã dùng xăng.
Để đốt nhà ông Mười.
Vụ cháy tại nhà ông Vương Gia Mười được nhận định có yếu tố giết người đặc biệt nghiêm trọng.
Ai là kẻ đã ra tay, mâu thuẫn lớn nào tới mức.
Hung thủ có thể gây ra một vụ cháy mà hậu quả của nó kinh hoàng.
Đến như vậy.
Tất cả những câu hỏi này đưa ra cần phải được giải đáp ngay lập tức.
Hàng loạt các đối tượng cộng cán, đối tượng có tiền án tiền sự tại địa phương được giả soát.
Kết quả thu lại không khả quan.
Án mạng gia đình ông Vương Gia Mười là một thảm kịch gây xôn xao làng quê Khoái Châu.
Những dấu vết còn lại để dưới đống tro tàn đã bước đầu.
Giúp cơ quan công an tỉnh Hưng Yên xác định.
Đây là một vụ phóng hỏa đốt nhà.
Động cơ dẫn đến vụ án phải xuất phát từ những mâu thuẫn thù tức cá nhân.
Công an tỉnh Hưng Yên tập trung rà soát tất cả những mối quan hệ của gia đình ông Mười.
Theo hàng xóm.
Gia đình nạn nhân từ trước tới nay sống hòa thuận.
Không nợ nần, cãi vã và mâu thuẫn với ai.
Hướng rà soát này tập trung trở nên mờ nhạt.
Cùng thời điểm này, tổ công tác có nhiệm vụ kiểm tra các camera an ninh.
Của những hộ dân sinh sống gần hiện trường vụ án.
Đã thu được kết quả.
Theo hình ảnh được một camera.
Nhà dân ghi lại.
Thì vào thời điểm vụ cháy xảy ra.
Trước cổng nhà ông Mười xuất hiện hai người đàn ông lạ mặt.
Hai người này đi xe tay ga lit.
Bụng xe có một chiếc can.
Và có nhiều hành động biểu hiện rất đáng nghi ngờ.
Trong đó một người đã xuống xe.
Đi lại cổng nhà ông Mười rồi làm gì đó rất nhanh.
Quay lại xe để cả hai cùng biến mất vào màn đêm.
Đi về hướng huyện Kim Động.
Xong để xác định được đối tượng là ai không dễ dàng.
Do vụ việc xảy ra vào lúc đêm tối.
Trong quá trình di chuyển.
Hai đối tượng dùng khẩu trang, đội mũ bảo hiểm.
Và mặc áo trùm kín người.
Nên việc nhận dạng gặp khó khăn.
Trong khi thời tiết xảy ra mưa mù, trời tối.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an tỉnh Hưng Yên xác định.
Hai người đàn ông lạ mặt kia.
Chắc chắn có liên quan đến vụ cháy.
Khiến bốn người trong gia đình ông Mười thiệt mạng.
Một cuộc truy tìm hai bóng ma trong đêm.
Được công an tỉnh Hưng Yên tiến hành.
Hung thủ có thể là ai?
Và họ có quan hệ thù oán gì với những người trong gia đình ông Mười?
Do thời điểm vụ án xảy ra vào đêm khuya.
Tất cả người dân đã đi ngủ.
Nên không thể tìm được nhân chứng trực tiếp.
Công tác điều tra gặp nhiều khó khăn.
Thêm vào đó.
Chất lượng hình ảnh từ camera an ninh nhà dân khá thấp.
Dẫn tới việc cơ quan công an chưa thể nhận diện được mặt mũi.
Danh tính nghi phạm.
Căn cứ vào nội dung.
Tính chất mức độ nghiêm trọng của vụ án.
Phòng cảnh sát hình sự và công an huyện Khói Châu đã tham mưu.
Đề xuất với ban giám đốc công an tỉnh.
Kịp thời báo cáo lãnh đạo Bộ Công an.
Chỉ đạo các cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Và công an tỉnh Hưng Yên tham gia phối hợp điều tra.
Mọi giả thiết lúc đó đều tập trung vào những mâu thuẫn của ông Mười.
Gia đình ông Mười có 5 người con.
Bốn người con đều đã trưởng thành và đi làm ăn xa.
Chỉ có riêng cậu con út còn nhỏ tuổi.
Vẫn sinh sống của vợ chồng nạn nhân.
Ông Mười và vợ làm nghề buôn bán vật liệu xây dựng từ nhiều năm nay.
Lại là người căn cơ tính toán.
Nên gia đình kinh tế của họ vào diện có của ăn của để.
Trong khi phần lớn, mọi người đều xác nhận.
Gia đình ông Mười sống hòa nhã.
Không gây thù chuốc oán với ai.
Thì một người hàng xóm lại cung cấp thông tin ngược lại.
Theo nhân chứng này, trước đó có một thời gian.
Có thấy ông Mười và Đào Danh Việt, sinh năm 1961.
anh vợ của ông Mười cãi vã to tiếng với nhau.
Nguyên nhân xuất phát từ việc mâu thuẫn trong thi công xây dựng nhà cho ông Việt.
Tiếp nhận thông tin này.
Các điều tra viên công an tỉnh Hưng Yên lập tức vào cuộc xác minh.
khoảng cuối năm hai nghìn mười tám
Ông Mười được anh vợ là Đào Danh Việt, sinh năm 1961.
Trú tại Nhuế Dương, Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Nhờ trông coi công trình xây dựng nhà ở tại nhà của ông Việt tại Hưng Yên.
Trong quá trình này, giữa ông Việt và nạn nhân Mười đã xảy ra mâu thuẫn với nhau.
Vì ông Việt cho rằng em rể đã bớt xén, rút ruột công trình của Việt.
Sau đó, ông Việt đã nhiều lần gọi điện thoại.
nhắn tin đe dọa cho ông Mười.
Là sẽ sát hại cả gia đình ông Mười.
Các trinh sát cũng nắm được.
Ông Việt thuê trọ ở quận Nam Từ Liêm, Hà Nội để đi làm.
Mọi di biến động của người này lập tức được tìm hiểu.
Chủ nhà trọ nơi ông Việt thuê cho hay.
Tối ngày 15 tháng 3 năm 2020 đến dạng sáng ngày 16 tháng 3 năm hai nghìn hai mươi.
Người đàn ông này không có mặt tại dãy trọ.
Trùng hợp là ông Việt cũng sử dụng một xe máy tay ga.
Giống với phương tiện đã xuất hiện.
Trước cổng nhà ông Mười khi vụ án xảy ra.
Những dấu hiệu nghi vấn càng rõ nét.
Khi phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên và công an huyện Khói Châu phát hiện những biểu hiện không bình thường của ông Việt.
Từ các thông tin trên, khoảng 8 giờ ngày 16 tháng 3 năm 2020.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã triệu tập đối tượng đến trụ sở làm việc.
Đúng như phán đoán của các thành viên ban chuyên án.
Trong quá trình làm việc.
Việt khai rất trơn tru.
Đối tượng đưa ra các chứng cứ ngoại phạm chứng minh vào thời điểm đó.
Anh ta đang ở Hà Nội.
Khi nghe vợ liên lạc kể lại vụ trọng án thương tâm đã xảy ra.
Anh ta mới đi xe máy về Hưng Yên.
Quá trình làm việc.
Việc thoái thác toàn bộ những thông tin cho biết anh ta và người em rể có mâu thuẫn với nhau.
Bằng kinh nghiệm dày dạn.
Các điều tra viên nhận định.
Điểm mấu chốt để buộc Việt nhận tội.
Là đưa ra các bằng chứng chứng minh sự gian dối của đối tượng.
Sau nhiều giờ đấu tranh.
Việt đã bước đầu thừa nhận hành vi phạm tội.
Việt khai rằng.
Đã cùng với một nam thanh niên khoảng 25 tuổi.
Không biết tên tuổi, địa chỉ cụ thể.
Anh ta quen biết ở khu vực Quán Cà, huyện Khói Châu.
Dùng xăng đốt nhà và sát hại vợ con nạn nhân.
Song nhiều tình tiết khác của vụ án.
Việt vẫn khai báo quanh co, nhỏ giọt.
Trong đó có địa điểm mua can nhựa và xăng.
Một đối tượng quen biết sơ sơ không thể tham gia một vụ việc nghiêm trọng đến như vậy.
Một câu hỏi đặt ra cho các thành viên.
Ban chuyên án.
Vậy nam thanh niên đi cùng với Việt là ai?
Cùng với việc dựng các mối quan hệ của Việt.
Một lần nữa.
Các thành viên của ban chuyên án tiếp tục đánh vào tâm lý của đối tượng.
Đến khoảng 14 giờ cùng ngày.
Việt buộc phải khai nhận đồng bọn là Lò Văn Hà.
Sinh năm 1990 ở huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Tạm trú tại huyện Đông Anh, Hà Nội.
Từ lời khai của Việt.
Một tổ công tác đã có mặt tại nơi trọ của Hà ở Kim Trung, Đông Anh, Hà Nội.
Thực hiện lệnh bắt giữ Hà.
Tại nơi ở của đối tượng.
Ban chuyên án đã thu giữ được một số phương tiện, công cụ để thực hiện hành vi phạm tội.
Tại cơ quan công an.
Việt khai nhận rằng mâu thuẫn giữa anh ta và người em rể bắt nguồn từ cuối năm hai nghìn.
Xuất phát từ việc xây nhà.
Thay vì việc phải giải quyết sự việc một cách êm thấm, thấu tình đạt lý.
Thì đối tượng Việt với bản tính nhỏ nhen, ích kỷ lại nuôi trong lòng sự thù hận.
Đến chiều ngày 15 tháng 3.
Nảy sinh ý định mua xăng đốt nhà ông Mười vì cho rằng anh ta có thái độ không đúng với Việt.
Và cậy là kẻ có tiền nên ăn nói hợm hĩnh.
Để có thêm đồng bọn, Việt rủ Hà tham gia.
Gã thanh niên nghèo khó.
Từ một tỉnh miền núi về Hà Nội, không có người chăm sóc, dạy dỗ.
Khi được một người bằng tuổi cha mình cho tiền và hứa hẹn sẽ xin việc đã không nghĩ đến hậu quả nghiêm trọng.
Sẽ xảy ra và đã đồng ý giúp sức cho Việt thực hiện hành vi phạm tội.
Sau khi.
Hà đồng ý.
Việt đã mua hai căn xăng loại 20 lít.
Sau đó điều khiển xe mô tô hãng Honda Lead chở Hà từ Hà Nội về khu vực nhà ông Mười.
Chờ thời điểm thuận lợi gây án.
Hai đối tượng chờ đến khoảng 23 h 56 phút cùng ngày.
Thì Việt quyết định hành động.
Để tránh sự phát hiện của người dân và lực lượng chức năng.
Tạo hiện trường như một vụ cháy bình thường.
Việt và Hà mặc áo mưa.
Đội mũ bảo hiểm, đeo khẩu trang bịt mặt.
Rồi xách hai can nhựa đầy xăng đổ qua khe cửa xếp.
Và nhà ông Mười. Việt cầm Bùi.
Còn Hà châm lửa cháy.
Rồi đưa cho Việt ném vào vị trí đổ xăng.
Ngọn lửa bùng cháy dữ dội trong thời gian ngắn.
Đã bao trùm toàn bộ ngôi nhà.
Khi những người hàng xóm phát hiện ra.
Phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện.
Thì mọi sự đã muộn.
Sau khi gây án.
Hai đối tượng lên chiếc xe máy chạy về Hà Nội.
Khi Việt vừa rời khỏi phòng trọ của Hà.
Thì anh ta nhận được thông tin của vợ cho biết.
Việc ông Mười cùng vợ.
Và con trai tử vong trong đám cháy.
Lúc này Việt đã quá lo sợ.
Anh ta không đi nổi chiếc xe máy về quê.
Nên đã gửi vào một nơi quen biết.
Rồi bắt xe taxi về nhà.
Sau giây phút lo lắng.
Gã đàn ông từng trải đã nhanh chóng lấy lại được sự bình tĩnh.
Từ đó sắp xếp lời khai.
Nhằm trốn tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Nhưng vỏ quyết dày có móng tay nhọn.
Hành vi phạm tội của Việt và Hà đã bị lật tẩy.
Căn cứ vào lời khai của đối tượng.
Và các chứng cứ thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Việt và Hà về hành vi giết người.
Bằng sự tỉ mỉ, trách nhiệm của các trinh sát và điều tra viên.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên.
Cục Cảnh sát Hình sự của Bộ Công an và Công an huyện Khói Châu.
Chân tướng vụ việc đã được lật tẩy sau 37 giờ điều tra phá án.
Buộc kẻ thù ác phải trả giá cho hành vi phạm tội đã gây ra.
Tại phiên tòa xét xử.
Việt bị hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Tuyên phạt bị cáo Đào Danh Việt án tử hình về tội giết người.
Và 6 năm tù về tội hủy hoại tài sản.
Tổng hợp hình phạt chung cho cả hai tội.
Việt phải chấp nhận là tử hình.
Đối với bị cáo Lò Văn Hà.
Hội đồng xét xử tuyên tù chung thân theo đúng các tội danh bị truy tố.
Chỉ vì những mâu thuẫn hết sức đơn giản.
Việt đã nhẫn tâm phóng hỏa gây ra 4 cái chết cho gia đình.
Chính em gái ruột của mình.
Án mạng xảy ra nhà ông Vương Gia Mười.
Là một thảm kịch gây xôn xao làng quê Khoái Châu.
Vốn các thù tức cá nhân đều có thể giải quyết bằng lời nói.
Bằng sự thỏa hiệp từ đôi bên.
Nhưng giờ đây, một gia đình đã ra đi mãi mãi.
Kẻ thù ác đã phải trả giá bằng án tử hình.
Là những kết cục đau lòng cho việc giải quyết mâu thuẫn.
Bằng sự hung hãn, vô nhân tính.